Khá trẻ, Marc Marquez được kỳ vọng sẽ gặt hái được nhiều thành công hơn trong tương lai. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.